Ba đối tượng trong đường dây mua bán trái phép chân ma túy xuyên biên giới vừa bị công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Cụ thể vào lúc 4 giờ 35 phút, đối tượng Nguyễn Đức Công trú tại tỉnh Hải Dương đã bị bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép một bánh heroin tại xã Tiền Phong, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Tiếp đó vào khoảng 5 giờ 37 phút cùng ngày, tại khu vực thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong, hai đối tượng trong đường dây này gồm Và Bá Trò và Lương Minh Thắng cũng bị bắt.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận và Bá Trò đã tìm cách mua ma túy từ bên kia biên giới rồi móc nối với các đối tượng ngoại tỉnh là Nguyễn Đức Công và Lương Minh Thắng để vận chuyển ma túy đưa ra khỏi địa bàn Nghệ An để tiêu thụ.
Để trốn tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, nhóm đối tượng này luôn sử dụng tên giả và thường xuyên thay đổi phương tiện trong quá trình di chuyển.
Thưa quý vị, những ngày gần đây xuất hiện một số thông tin cho rằng sau vụ việc xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn đầu tư An Đông.
Bộ Công an sẽ tiến hành xử lý tiếp một số tập đoàn doanh nghiệp kinh tế lớn.
Liên quan tới vấn đề này, vào chiều ngày hôm nay, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an, người phát ngôn Bộ Công an khẳng định.
Đây là thông tin giả, thông tin thất thiệt, sai sự thật.
Bộ Công an sẽ tiếp tục xác minh, điều tra, xử lý nghiêm những đối tượng có hành vi đưa tin thất thiệt, không chính xác, gây hoang mang dư luận.
Tác động tiêu cực tới an ninh kinh tế, tài chính, tiền tệ, an ninh đầu tư.
Đồng thời đề nghị mọi người dân không nên tin, nghe, không lan truyền các thông tin thất thiệt, tiếp nhận các thông tin chính thống từ cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự khiến hai người gồm một nam và một nữ thương vong.
Xảy ra tại hiệu làm tóc ở thành phố Bắc Ninh vào tối ngày hôm qua.
Liên quan tới vụ án này, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh cũng đã tạm giữ hình sự Phan Thanh Hoàng, trú tại tỉnh Tuyên Quang, là đối tượng gây án.
Cụ thể, Hoàng và nạn nhân nữ có quan hệ tình cảm nhưng đã chia tay.
Trong quá trình làm việc tại Bắc Ninh, nạn nhân nữ có quan hệ tình cảm với một thanh niên khác ở huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Do ghen tuông vào khoảng 21 h ngày 24 tháng 10 tại quán cắt tóc gội đầu Vũ Huyền ở phố Nguyễn Gia Thiều, thành phố Bắc Ninh.
Hoàng đã xông vào dùng dao kéo đâm nhiều nhát vào cả hai người, khiến nạn nhân nữ tử vong tại chỗ, còn nạn nhân nam bị thương nặng.
Thưa quý vị, những ngày gần đây xuất hiện một số thông tin cho rằng sau vụ việc xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn đầu tư An Đông.
Bộ Công an sẽ tiến hành xử lý tiếp một số tập đoàn, doanh nghiệp kinh tế lớn.
Liên quan tới vấn đề này vào chiều nay, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an, người phát ngôn Bộ Công an khẳng định.
Đây là thông tin giả, thông tin thất thiệt, sai sự thật.
Bộ Công an sẽ tiếp tục xác minh, điều tra, xử lý nghiêm những đối tượng có hành vi đưa tin thất thiệt, không chính xác, gây hoang mang dư luận.
Tác động tiêu cực tới an ninh kinh tế, tài chính tiền tệ, an ninh đầu tư. Đồng thời đề nghị mọi người dân không tin, không nghe.
Không lan truyền các thông tin thất thiệt, tiếp nhận các thông tin chính thống từ cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Còn vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên xét xử sơ thẩm 74 vị vụ 74.
Bị cáo trong vụ án buôn lậu xăng dầu liên tỉnh.
Phiên xét xử này dự kiến kéo dài từ 45 tới 60 ngày.
Tòa đã triệu tập 53 tổ chức cá nhân có quyền và nghĩa vụ liên quan, 43 người làm chứng và khoảng 100 luật sư tham gia bào chữa cho các bị cáo.
Và bảo vệ quyền lợi ích cho người liên quan.
Tại phiên xử hôm nay, nhiều nhân chứng và người liên quan vắng mặt không lý do.
Một bị cáo được tại ngoại, có đơn xin xét xử vắng mặt.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng một số luật sư, nhân chứng vắng mặt.
Không ảnh hưởng đến việc xét xử vì phiên tòa kéo dài trong nhiều ngày và hồ sơ vụ án có lời khai của họ.
Tòa chấp nhận quan điểm của Viện Kiểm sát và phiên xử hôm nay diễn ra phần kiểm tra nhân thân lý lịch của các bị cáo.
Theo cáo trạng, tháng 5 năm 2019, các đối tượng trong vụ án đã gặp gỡ thỏa thuận.
Việc góp vốn buôn lậu xăng từ Singapore đưa về Việt Nam tiêu thụ với tổng số tiền vốn là 53,4 tỷ đồng.
Sau đó phân chia công việc trách nhiệm cho từng người.
Cụ thể, Phan Thanh Hữu có trách nhiệm quản lý số tiền này và tìm khách hàng bán xăng nhập lậu và đi hối lộ.
Đào Ngọc Viễn chịu trách nhiệm sử dụng tàu vận chuyển xăng từ Singapore về Việt Nam.
Hữu sẽ điều động tàu khác vận chuyển số xăng này cho Nguyễn Hữu Tứ và Trần Việt Thanh Vân.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Vân Trúc tỉnh Bình Dương.
Sau đó cung cấp cho các đầu mối tiếp theo tại nhiều tỉnh thành để tiêu thụ.
tính từ tháng ba năm hai nghìn hai mươi đến tháng hai năm hai nghìn hai mươi một các đối tượng đã thu lợi bất chính tổng cộng ba trăm hai mươi năm chín tỷ đồng
Tham gia tiêu thụ ở thị trường trong nước đấy thì các cái hành vi đấy thì cần phải được làm rõ.
Để chứng minh là cái vấn đề là liên quan đến cái tội buôn lậu này có phù hợp hay không.
Liên quan đến việc bảo kê đường dây buôn lậu xăng này.
Ngày 15 tháng 7, Tòa án quân sự quân khu 7 đã tuyên phạt bị cáo Lê Văn Minh.
Cựu tư lệnh cảnh sát biển vùng 4 15 năm tù, Lê Xuân Thanh.
Cựu tư lệnh cảnh sát biển vùng 3 12 năm tù về tội nhận hối lộ.
Cựu đại tá chỉ huy trưởng bộ đội biên phòng tỉnh Kiên Giang Nguyễn Thế Anh.
Bị phạt tù chung thân về tội nhận hối lộ và tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Một bị cáo khác bị phạt từ 6 tháng 21 ngày đến 16 năm với ba nhóm tội danh.
Buôn lậu, nhận hối lộ và không tố giác tội phạm.
Như chúng tôi đã đưa tin vào tối ngày 23 tháng 10 tại ngôi nhà 6 tầng.
Ở ngõ 132 Cầu Giấy, Hà Nội đã xảy ra vụ hỏa hoạn.
Đám cháy đã được lực lượng chức năng dập tắt chỉ sau ít phút.
Cứu được 11 người mắc kẹt ra ngoài an toàn.
Sau sự việc, hình ảnh một trong số 11 người được giải cứu khỏi vụ hỏa hoạn.
Mặt mũi lấm lem ôm chặt người lính cứu hỏa khóc nức nở được chia sẻ nhanh chóng trên mạng xã hội.
Cái ôm của nữ nạn nhân như muốn thay lời cảm ơn các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã không quản ngại nguy hiểm giải cứu những nạn nhân thoát khỏi cái chết cận kề.
Và sau đây chúng tôi xin được gửi tới quý vị câu chuyện của những người lính cứu hỏa có mặt tại hiện trường lúc đó.

Để dập tắt đám cháy và cứu người. Đối với nhà 7 tầng như vậy là cũng rất là may mắn một điều cho ba em ở trên khu vực tầng tum.
Đó là nhà kề đấy ạ, của cái nhà bị cháy thì là hai nhà đấy đều 6 tầng và đều có xây dựng gọi là cái lô gia.
Dân hay gọi là cái chuồng cọp đấy ạ.
Thì chúng tôi trèo qua cái chuồng cọp đấy và đứng lên trên cái khu vực chuồng cọp đấy và kiệu nhau.
Thì thang không thể nào có thể tiếp cận được ở đấy.
Anh em cùng sử dụng các.
Thiết bị chuyên dùng để cắt và tạo ra một cái cửa sổ, gần như một cái cửa sổ hay là gọi là lối thoát nạn thứ hai.
Để đưa nạn nhân ra bên ngoài thôi ạ.
Đặc biệt là có một bạn bị mắc kẹt ở tầng 4 thì may mắn em đã phát hiện ra.
Và kịp thời cứu ra ngoài thì hai cánh tay đã bị bỏng và chân cũng đã bị bỏng.
Khi mà em cứu được người ra ngoài thì em cảm thấy lòng nó nhẹ hơn rất là nhiều.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đến rất kịp thời.
Bởi vì trong vòng có chưa đến 30 phút đã dập đám cháy. Và.
Đưa người mắc kẹt trong đấy ra.
May là không có vấn đề gì, chỉ bị nhẹ nhàng thôi, tức là choáng thôi.
Hiện tại là chỉ có một người bị bỏng thì nằm đấy thôi.
Thay mặt gia đình với cả người dân ở đây là rất cảm ơn lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Hôm qua lúc đầu khi mà chưa gặp các anh ấy em cũng khá là lo.
Nhưng mà sau khi mà gặp rồi thì em thấy các anh ấy cũng rất là nhiệt tình.
Và nói chung là chu đáo từ đầu đến cuối.
Thì các anh ấy cũng nhanh chóng mà lao lên rồi là cắt sắt hết ra cho bọn em để cứu bọn em ấy.
Thì các anh ấy cũng đặt mục tiêu là.
Cứu bọn em lên trên hết, cho nên là các anh ấy cũng cố gắng nhanh chóng.
Và em rất là cảm động và rất là kiểu biết ơn các anh đấy.
Vào ngày mai 26 tháng 10 tại Hà Nội sẽ diễn ra hội nghị song phương cấp bộ trưởng.
Về hợp tác phòng chống ma túy giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào.
Đây sẽ là dịp để lực lượng công an hai nước đánh giá những kết quả đã đạt được.
Bài học rút ra và tiếp tục tăng cường hợp tác, phối hợp đấu tranh.
Mở các đợt cao điểm chung về tuyên truyền tấn công.
Chấn áp tội phạm ma túy trên các tuyến biên giới trong những năm tới.
Liên quan tới vụ tai nạn nghiêm trọng từ chiếc xe Fortuner 7 chỗ lao xuống Hồ Xuân Hương.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng xảy ra vào tối ngày 13 tháng 10 khiến hai người tử vong.
Mà truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Đến nay, cơ quan chức năng đã xác định nguyên nhân bước đầu.
Theo đó, chiếc xe Fortuner 7 chỗ mang biển số 67A 068 thuộc sở hữu của hai vợ chồng.
Sinh sống tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Ngày 13 tháng 10, cả hai cùng với tài xế và hướng dẫn viên du lịch Đà Lạt.
Khi họ đi tới đường Lê Đại Hành gần cầu Ông Đạo với tốc độ tương đối nhanh.
Thì chiếc xe đi lao thẳng xuống hồ.
Lúc này hai vợ chồng ngồi sau xe đã nhanh trí thoát ra ngoài, bơi vào bờ.
Riêng hai nạn nhân là tài xế và nam thanh niên ngồi trước, nhiều khả năng do va đập mạnh.
Khiến bị choáng hoặc bị thương nặng không thể thoát ra ngoài được.
Tại cơ quan chức năng, hai nhân chứng xác nhận lái xe không sử dụng rượu bia.
Nhưng do không thuộc đường, trời lại mưa và tối nên tài xế đã nhầm mặt hồ là đường và lao thẳng xe.
Hiện Công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục phối hợp với Cục Khoa học Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an.
Giám định chiếc xe làm rõ nguyên nhân chi tiết của vụ tai nạn.
Cơ quan kiểm sát đã phối hợp với cơ quan điều tra trong việc áp dụng các biện pháp thu hồi tài sản.
Trong những vụ án về tham nhũng kinh tế.
Trong đó có vụ án đặc biệt nghiêm trọng liên quan kit xét nghiệm Đại án Việt Á.
Tổng tài sản trong những vụ án về tham nhũng kinh tế vừa qua, cơ quan kiểm sát và các đơn vị chức năng đã thu hồi là.
Hơn 9.533 tỷ đồng, thu 50.000 đô la Mỹ, phong tỏa 32.110 đô la Mỹ, kê biên 116 bất động sản và 159.565 cổ phiếu cổ phần, 175.
Lượng vàng SJC, thu hồi 393.115.
Đáng chú ý trong vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Xảy ra.
Tại công ty Việt Á, các bị can nhận hối lộ đã tự nguyện nộp số tiền hưởng lợi bất chính.
Cơ quan điều tra đã kê biên tài sản, phong tỏa tài sản, tổng tài sản thu hồi trị giá lên tới hơn 1.400 tỷ đồng.
Báo cáo nêu rõ tỷ lệ thu hồi tài sản trong các vụ án tham nhũng của cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đạt 82,6%, vượt 22,6% so với chỉ tiêu của Quốc hội, tăng 23% so với năm 2021.
Hoạt động điều tra đúng quy định pháp luật, không để xảy ra oan sai.
Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Chí Tuất sinh năm 1994, trú tại ấp 6, Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, ngay sau khi nhận được tin báo của Nguyễn Thị Thanh Hương về việc một đối tượng sử dụng tài khoản Facebook.
Và Zalo ảo lừa đảo chiếm đoạt số tiền 200 triệu đồng. Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã vào cuộc điều tra và xác định.
Từ cuối năm 2000.
Nguyễn Trí Tuất đã lập một tài khoản Facebook tên là Tuấn Nguyễn và lên mạng xã hội nhờ một người không rõ danh tính.
Làm chứng minh nhân dân giả mang tên là Nguyễn Trí Hùng để đăng ký tài khoản ngân hàng ảo mang tên Nguyễn Trí Hùng. Còn
Để nhận tiền từ các bị hại.
Khi thấy thông tin đăng bán thửa đất trên mạng từ Facebook của Tuấn Nguyễn, chị Hương đã liên hệ xin được bán lô đất trên. Rồi bây giờ chị hiện tại có người nhận em phải làm
Để hưởng tiền hoa hồng.
Khi có khách liên hệ với chị Hương để mua lô đất trên với giá 6,9 tỷ đồng, Tuất đồng ý và bảo chị Hương nhận cọc lô đất đó 200 triệu đồng và chuyển tiền vào tài khoản của Tuất.
Tuy nhiên nhận được tiền, Tuất chặn liên lạc với chị Hương, đồng thời xóa tài khoản Zalo và Facebook ảo để tránh bị lực lượng công an phát hiện.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Với hành vi cho vay lãi nặng, Trần Văn Vĩnh, 38 tuổi, chủ quán karaoke VIP và Hoàng Tuấn Anh, 49 tuổi.
Quê ở Nam Định, nhân viên quán karaoke VIP tại địa chỉ phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa tạm giữ hình sự để điều tra.
Trước đó vào đêm ngày 19 tháng 10, lực lượng phòng chống tội phạm đường phố Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện Hoàng Tuấn Anh cất giấu 3 cuốn sổ ghi chép vay mượn tiền.
Và hơn 80 triệu đồng trong cốp xe mô tô khi lưu thông trên địa bàn phường Tân Hiệp.
qua đấu tranh anh khách đã gửi lời cho tân hiệp
Anh khai được Vĩnh giao nhiệm vụ ghi chép sổ sách, thu tiền gốc và lãi.
Nhân viên quán karaoke VIP vay mượn tiền hàng tháng.
Sau khi tiếp nhận vụ việc, đội cảnh sát kinh tế công an tp Biên Hòa vào cuộc điều tra và đã bắt giữ Vĩnh.
Tại cơ quan công an, Vĩnh thừa nhận cho vay lãi nặng, đã cho 15 tiếp viên của quán karaoke do mình làm chủ vay hơn 400 triệu đồng, lãi suất 10% một tháng, thu lợi bất chính hơn 100 triệu đồng. Vĩnh và Anh đều có tiền án về tội.